Cá độ bóng đá từ đầu mùa World Cup ạ. Do là nhà tôi mở quán cà phê nên là mọi người đến xem bóng thì họ xem bóng thì tôi lên mạng xem kèo ở trên mạng rồi tôi bắt để tôi nhận cá độ của họ rồi tôi ôm hết để kiếm tiền. Còn lô đề thì tôi mới ghi được nửa tháng này. Điều đặc biệt, các đối tượng không trực tiếp nhận ghi lô đề và cá độ bóng đá.
Mà chỉ nhận của các con bạc quen biết cùng địa bàn.
Khi tin tưởng nhau, các đối tượng nhắn tin thống nhất tỷ lệ cá cược.
Hoặc báo ghi số lô số đề cụ thể tương ứng với số tiền.
Các đối tượng sẽ xóa hết những tin nhắn liên quan để đối phó với cơ quan chức năng.
Chính vì vậy, việc phát hiện và xử lý các đối tượng này rất khó khăn.
Đây là một cái chuyên án mà đấu tranh với cái tổ chức là cá độ bóng đá.
Lợi dụng trang mạng internet.
Và các đối tượng là sử dụng cái điện thoại thông minh để trao đổi rồi là cá độ với nhau thông qua điện thoại này.
Một phương thức thủ đoạn rất là mới và rất khó cho chúng ta tổ chức đấu tranh để triệt phá chuyên án này.
Tuy nhiên thì với cái sự quyết tâm chính trị của ban chuyên án.
Sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc công an tỉnh.
Sự phối hợp của phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Cho nên chúng ta đã phá thành công chuyên án này.
Và đã tập trung bắt giữ các đối tượng.
Triệt phá được cái tổ chức đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá này.
Việc công an huyện Than Uyên triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá và ghi lô đề trên địa bàn.
Là bài học cảnh tỉnh cho những đối tượng ham mê lô đề, cá độ bóng đá.
Kiếm tiền trái với quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hoàng Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 822 trên 87.
Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tp Hcm.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tô Khắc Lộc.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu vực Bình Hòa.
Phường Trường Lạc, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Trương Ngọc Minh sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Quy Lân 6, xã Thạnh Quới, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
và cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an phối hợp thực hiện